Để chủ động ứng phó với diễn biến phức tạp của bão và mưa lũ sau bão.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện yêu cầu các tỉnh thành phố theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Các tỉnh, thành phố quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, kiểm tra, hướng dẫn neo đậu tàu thuyền tại bến.
Vùng đồng bằng và ven biển Bắc Bộ chỉ đạo công tác đảm bảo an toàn các lồng bè.
Khu nuôi trồng thủy sản trên biển, ven biển, các tuyến đê biển sung yếu hoặc đang thi công.
Ra soát sẵn sàng tiêu úng bảo vệ sản xuất nông nghiệp, khu vực trũng thấp, khu đô thị và khu công nghiệp.
Thông tin tuyên truyền và có biện pháp đảm bảo an toàn cho khách du lịch, nhất là trên các đảo.
Khu vực miền núi phía Bắc rà soát phương án sơ tán dân tại các khu vực có nguy cơ cao.
Xảy ra ngập sâu, lũ quét, sạt lở đất, chuẩn bị lực lượng, phương tiện, trang thiết bị.
Nhu yếu phẩm theo phương châm 4 tại chỗ để chủ động sẵn sàng ứng phó với tình huống xảy ra sạt lở, chia cắt.
Ra soát phương án bố trí lực lượng, chuẩn bị vật tư phương tiện để khắc phục sự cố giao thông.
Các địa phương kiểm tra, ra soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du.
Đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu xả lũ, bố trí lực lượng thường trực.
Để sẵn sàng vận hành, điều tiết và xử lý các tình huống.
Chỉ đạo ra soát, kiểm tra công tác đảm bảo an toàn đối với các hầm mỏ, khu khai thác khoáng sản.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ được giao, chỉ đạo các biện pháp sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.